Hội đồng Nhân dân Hà Nội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn với nhóm vấn đề về thực hiện đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố.
Nhiều đại biểu đề nghị UBND tp Hà Nội phải đưa ra các giải pháp thiết thực để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, với việc tập trung phát triển vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn và ứng dụng công nghệ thông tin.
Tình trạng ùn tắc giao thông đã từng bước được giải quyết có hiệu quả.
Tính đến tháng 7 năm 2019, toàn thành phố chỉ còn 27 điểm đen về giao thông.
Vận tải hành khách công cộng được nâng cao về số lượng phương tiện, chất lượng phục vụ với 123 tuyến buýt và 1.911 xe buýt.
Mạng lưới xe buýt đã phủ khắp 30 quận huyện.
Tuy nhiên, một số đại biểu băn khoăn liệu những giải pháp này có thể giúp thành phố hoàn thành chỉ tiêu đến năm 2030.
Vận tải hành khách bằng xe buýt đáp ứng được 20.
Đến 25% nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trả lời về vấn đề này, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện cho biết.
Do tuyến đường sắt đô thị đang chậm tiến độ nên thành phố vẫn đang tập trung vận tải bằng xe buýt.
Đồng thời thành phố sẽ tiếp tục đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ để thực hiện được mục tiêu đã đề ra.
Chúng tôi đang rà soát để tổ chức mạng, tăng cường phát huy toàn mạng vận tải hành khách công cộng.
Nhất là khi chúng ta đưa các tuyến đường sắt đô thị 2A vào hoạt động.
Thì đảm bảo cái hệ thống này thu hút được khách và tăng cường cái xe buýt kết nối.
Đặc biệt là xe buýt nhỏ để kết nối gom khách để chúng ta tăng cường cái sức hút của cái vận tải hành khách công cộng.
Trong khi đó, trước thực trạng ùn tắc giao thông tại thủ đô, các đại biểu cũng đặt câu hỏi.
Thành phố đã giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu, ban hành các quy định khuyến khích.
Thu hút các doanh nghiệp đầu tư giao thông thông minh, đường sắt đô thị, xe buýt.
Theo hình thức đối tác công tư, vì sao đến nay vẫn chưa hoàn thành?
Giải trình về nội dung này, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Mạnh Quyền cho biết.
Hà Nội tạm dừng kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư các dự án đường sắt đô thị.
Do phải thay đổi về quy trình thủ tục đầu tư. Thì cũng là như đại biểu nêu là do Vingroup và TNT cũng có cái đề xuất để được đầu tư cái dự án này theo cái hình thức PPP. Nhưng tuy nhiên thì cũng như là các vị đại biểu cũng đã biết thì vừa qua thì liên quan đến cái hình thức đầu tư theo hình thức PPP thì Bộ Tài chính cũng đã có cái văn bản là báo cáo với Chính phủ là cho phép là tạm dừng cái việc triển khai thực hiện các cái dự án theo hình thức PPP để tiếp tục rà soát và hoàn thiện các cái cơ chế chính sách chung, sau đó thì mới.
Làm rõ thêm một số nội dung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng cho biết.
Ủy ban nhân dân thành phố luôn xác định việc tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm.
Ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội là nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt là việc phát triển quy hoạch về hạ tầng giao thông phải gắn với quy hoạch đô thị.
Cũng như quy hoạch vận tải, phấn đấu đưa tỷ lệ đất dành cho giao thông lên tiệm cận tiêu chuẩn đặt ra.
Tăng cường đầu tư đổi mới phương tiện vận tải theo hướng thân thiện với môi trường.
Và có ứng dụng công nghệ cao.